Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định xuất cấp gạo từ nguồn dự trữ quốc gia.
Để hỗ trợ khẩn cấp cho các nhân dân các tỉnh bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Trước những thiệt hại do mưa lũ gây ra đối với các tỉnh Quảng Bình và Hà Tĩnh.
Chiều ngày 6 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định xuất cấp cho mỗi tỉnh 1.000 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia để hỗ trợ khẩn cấp cho nhân dân bị ảnh hưởng bởi mưa lũ trong những ngày vừa qua.
Thủ tướng cũng quyết định cử Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ thay mặt Thủ tướng vào các địa phương.
Bị ảnh hưởng của mưa lũ để thăm hỏi nhân dân và chỉ đạo khắc phục hậu quả.
Vào trưa ngày 5 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có công thư để chia sẻ những khó khăn với đồng bào.
Chiến sĩ và các lực lượng làm công tác phòng chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn ở các tỉnh bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Đồng thời yêu cầu chính quyền các địa phương bảo đảm cuộc sống cho người dân vùng bị ngập lũ và bị chia cắt.
Không để người dân bị thiếu lương thực, thuốc men, đói rét, tổ chức vệ sinh môi trường.
Khôi phục sản xuất và cơ sở hạ tầng ngay sau khi lũ rút.